Du lịch được xem là ngành kinh tế trọng điểm của tỉnh Bình Định.
Hiện tỉnh Bình Định đang thực hiện chủ trương ứng dụng công nghệ thông tin ngành du lịch tỉnh Bình Định.
Giai đoạn 2019-2020, định hướng đến năm 2025.
Nhằm đáp ứng nhu cầu tìm kiếm thông tin của du khách, đồng thời góp phần quảng bá hình ảnh du lịch Bình Định.
Đây là ứng dụng du lịch Quy Nhơn Bình Định.
Với ứng dụng này, du khách sẽ biết được những thông tin cần thiết khi đến du lịch tại Bình Định.
Như các điểm tham quan, giá cả, các cơ sở lưu trú, nhà hàng, phương tiện vận chuyển, y tế và một số những dịch vụ tiện ích khác.
Bên cạnh đó, ứng dụng cũng cho phép du khách tự lên kế hoạch cho điểm đến, tạo lịch trình và có thể điều chỉnh thời gian, thứ tự và địa điểm theo ý muốn.
Sau khi trải nghiệm xong app du lịch Bình Định thì mình cảm thấy là rất là bổ ích cũng như là rất là thú vị.
Giúp cho mình tiết kiệm được cái thời gian để tìm những cái địa điểm cũng như là những danh lam thắng cảnh.
Cũng như là đặc biệt là về cái phần chỉ đường.
Rất là nhanh, giúp cho mình tiết kiệm được thời gian rất là nhiều.
Ứng dụng du lịch Quy Nhơn Bình Định được xem là biện pháp kích cầu mang tính nền tảng, lâu dài.
Ứng dụng do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với VNPT tỉnh Bình Định thực hiện.
Hiện nay ứng dụng đã cập nhật 160 cơ sở lưu trú, 73 địa điểm tham quan cùng nhiều điểm ẩm thực, giải trí, mua sắm khác.
Và sẽ tiếp tục được hoàn thiện cập nhật trong thời gian tới.
Cùng với ứng dụng du lịch Quy Nhơn Bình Định, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã cho ra mắt cổng thông tin du lịch.
Nhằm đáp ứng nhu cầu tìm kiếm thông tin cho du khách trong và ngoài nước.
Nâng cao những tính năng trải nghiệm cho du khách, ví dụ như quay những cảnh 360 độ, những công nghệ mới, những công nghệ nhận dạng mới.
Đây, đa phần là cái những người nhận được đi xuồng là Thì cái kế hoạch thì cũng đã có kế hoạch với sở du lịch rồi.
Ở đây thì chúng tôi đã tích hợp được khoảng 100 điểm đến trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Để du khách có thể sử dụng, nghiên cứu.
Ở bất kỳ một địa điểm nào trên thành phố Quy Nhơn nói riêng và cả tỉnh Bình Định nói chung.
Và qua đó thì chúng tôi cũng cung cấp luôn các cái dịch vụ hỗ trợ như là bệnh viện, như là các cái cơ sở ngân hàng, hệ thống các cái trụ ATM.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động du lịch là việc làm đã và đang được nhiều tỉnh thành triển khai.
Mang lại những hiệu quả tích cực.
Đây được xem là bước đi phù hợp của ngành du lịch, góp phần quan trọng trong công tác quảng bá và xúc tiến du lịch.
Giúp du lịch tỉnh Bình Định sớm phục hồi.
Sau dịch covid mười chín.